Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, 28 tuổi, ngụ tại xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là Ngô Thị Yến Ngọc, 26 tuổi.
Đều là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo đóng tại khu công nghiệp Suối Tre.
Thuộc phường Suối Tre, thành phố Long Khánh.
Thời gian gần đây, giữa hai vợ chồng Bắc thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Đến khoảng 18 h 20 phút ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty.
Thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với anh Phan Đình Gia Anh, 29 tuổi, là công nhân tại công ty này.
Nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này.
Ngay sau đó Bắc đã lấy một cây sẻng tại nhà xưởng.
Đến đánh nhiều cái vào đầu anh Phan Đình Gia Anh khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị bắt giữ.
Ngay sau đó chưa đầy 1 giờ đồng hồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Năm đối tượng đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Tại ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái cùng ngụ trên địa bàn.
Đứng ra tổ chức vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Ngày 27 tháng 10, lực lượng công an kiểm tra quán cà phê.
Ấp Phước Hội, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Phan Thị Út Lớn trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh làm chủ.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Thanh Thảo và đối tượng Kim Quốc Thái.
Đang có hành vi hùn vốn làm cái lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Cho 13 đối tượng tham gia đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm 90 triệu đồng, 8 xe mô tô, một bộ dụng cụ để lắc tài xỉu.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ hình sự 13 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh hai đối tượng.
Vụ việc đang được tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang hai đối tượng là Huỳnh Văn Thảo.
Trú tại quận Bình Tân và Huỳnh Hoàng Hải, trú tại quận 3 tp Hcm.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại khu vực ấp 6, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã thu giữ 3 túi ni lông.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Có trọng lượng khoảng 500 g và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo khai nhận ban đầu, số tăng vật trên là ma túy đá.
Được Thảo và Hải vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về Cà Mau.
Trên đường vào đến địa phận thành phố Cà Mau thì bị lực lượng làm nhiệm vụ kiểm tra.
và bắt quả tang cùng với tăng vật.
Tiến hành test nhanh, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiến hành điều tra xử lý.